Trong đó, việc thực hiện chính sách tín dụng ưu đãi này đã giúp nhiều ngư dân được tiếp cận sử dụng tàu cá vỏ thép và đầu tư công nghệ đánh bắt bảo quản tiên tiến.
Những thay đổi này góp phần thực hiện tái cơ cấu ngành thủy sản theo hướng toàn diện, đồng bộ, gắn sản xuất với quản lý, sử dụng bền vững nguồn lợi thủy sản.
Tuy nhiên, hiện nay hàng chục tàu cá vỏ thép đóng theo Nghị định 67 của ngư dân Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng hoạt động kém hiệu quả.
Thường xuyên phải nằm bờ dẫn đến ngư dân không có nguồn thu trả nợ cho ngân hàng.
Không ra khơi đánh bắt hoặc đánh bắt thua lỗ, ngư dân đòi trả tàu, ngân hàng đòi khởi kiện ngư dân.
Cái vòng luẩn quẩn này vẫn chưa có hướng tháo gỡ.
Anh Trần Văn Mười, phường Mân Thái, quận Sơn Trà là ngư dân xuất sắc tiêu biểu của thành phố Đà Nẵng.
Từng được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, anh là chủ của nhiều tàu cá, tàu hậu cần lớn.
Năm 2016, ngư dân Trần Văn Mười vui mừng hạ thủy con tàu vỏ thép đầu tiên của thành phố Đà Nẵng.
Tổng kinh phí hơn 18,5 tỷ đồng, trong đó vốn đối ứng là 1,5 tỷ đồng và vốn vay ưu đãi hơn 17 tỷ đồng.
Sau khoảng một năm khai thác, từ tháng 10 năm 2017 đến nay, khoản nợ của ngư dân này đã bị ngân hàng chuyển thành nợ xấu do chậm trả nợ.
Anh Mười cho biết, trước khi đóng tàu vỏ thép, mỗi năm thu nhập từ các tàu khác của gia đình từ 800 triệu đến 1 tỷ đồng.
Nay vận hành tàu thép hầu như không có lãi, gần 2 năm qua thì thua lỗ triền miên.
Sau 20 ngày ra khơi thì tàu chỉ khai thác được có 6-7 tấn thôi, cho nên cái sản phẩm thu về nó cũng không có cao lắm.
Theo hợp đồng, mỗi năm chủ tàu phải trả từ 100 đến 150 triệu đồng cho mỗi nhân công đánh bắt trên tàu vỏ thép để duy trì hoạt động.
Tuy nhiên, do làm ăn thua lỗ, bạn thuyền cũng bỏ tàu thép quay sang đi tàu vỏ gỗ.
Vì thế anh Trần Văn Mười đã có ý định trả lại.
Con tàu vỏ thép cho ngân hàng.
Cũng như anh Trần Văn Mười, 3 năm trước, anh Nguyễn Dương ở phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Cũng như nhiều ngư dân ở Đà Nẵng, hồ hởi đón nhận con tàu vỏ thép trị giá 17,4 tỷ đồng để làm nghề lưới dê đánh bắt xa bờ.
Sau 2 năm hoạt động, anh đã trả nợ được 2,8 tỷ đồng.
Tuy nhiên, từ đầu năm 2018 đến nay, do ngư trường đánh bắt bị thu hẹp.
Nguồn lợi hải sản khan hiếm, giá thu mua thấp khiến cho mỗi chuyến đi biển dài ngày, anh phải bù lỗ cả trăm triệu đồng.
Đánh bắt không hiệu quả, bạn thuyền cũng lần lượt bỏ anh mà đi để mưu sinh.
Vì thế, anh Dương không còn có cách nào khác là phải cho tàu nằm bờ, mặc cho mưa nắng.
Thỉnh thoảng anh lại cho người canh giữ thiết bị, khởi động lại máy móc để tránh hỏng hóc và bơm nước ra khỏi tàu.
Nhớ biển thì cầm bộ đàm liên lạc với các tàu bạn cho đỡ nhớ nghề.
Mỗi ngày trôi qua, nguồn nợ ngân hàng mỗi chất chồng, anh Sương chỉ biết ngao ngán trông trời mà không biết bao giờ con tàu lại vươn khơi trở lại.
Còn đây là trường hợp ông Phan Thu ở tỉnh Quảng Nam.
Năm trước, ông Phan Thu là ngư dân tiêu biểu của tỉnh Quảng Nam.
Vì thế, ông vượt qua hàng chục hồ sơ ưu tiên để sở hữu con tàu cá vỏ thép trị giá hơn 12 tỷ đồng.
Vào thời điểm đó, nhiều ngư dân ở Quảng Nam ai cũng ao ước có được một con tàu cá vỏ thép hiện đại như ông Thu để vươn khơi bám biển, đánh bắt xa bờ.
Tuy nhiên, do thiết kế tàu vỏ thép là phục vụ cho nghề lưới dê hỗn hợp.
Trái với nghề truyền thống câu mực của gia đình, nên khi vận hành, ông Thu cứ ra khơi là thua lỗ.
Ông Thu đã vay mượn thêm nhiều nguồn để cải hoán chuyển sang nghề khai thác lươn, nhưng tiếp tục lỗ vốn.
2 năm qua, ông Thu đành cho tàu nằm bờ, tiền gốc lẫn tiền lãi ngân hàng lại trở về đúng với con số giá trị tàu vỏ thép hơn 12 tỷ đồng.
Con tàu vỏ thép hiện đại một thời.
Bỗng chốc như một khối sắt nằm bờ, hoen rỉ, không được bảo dưỡng định kỳ.
Mức chi phí của con tàu vỏ thép nó nhân đôi nhân ba.
Vì còn cái sản lượng cá đánh vào thì con tàu vỏ thép bán ra cũng như con tàu vỏ gỗ.
Vì chất lượng con cá như nhau.
Và thậm chí là cái mà để mà duy tu bảo dưỡng con tàu vỏ thép á, thì nó không ai hiện nay là không ai, ngư dân không ai mà bỏ tiền ra không nổi.
Vì nó quá lớn.
Tàu không đi làm được, không khai thác được, lấy gì mà trả nợ cho nhà nước.
Thì cũng mong nhà nước có một cái hướng như là thanh lý hay thế nào để tạo điều kiện như dân.
Còn lao động họ đi theo mình họ cũng đó.
Cái anh em trong gia đình có theo mình cũng cỡ một năm hai năm cũng theo hoài.
Rồi là kinh tế gia đình họ làm sao?
Có thể thấy, bên cạnh các trường hợp nêu trên, nguyên nhân chủ yếu các tàu vỏ thép làm ăn thua lỗ phải nằm bờ.
Nợ nần chồng chất.
Chính là do các cơ quan chức năng mập mờ về nghề đánh bắt xa bờ.
Dẫn đến việc tư vấn hỗ trợ ngư dân thiết kế tàu sắt sai hướng trong đánh bắt ngay từ đầu.
Nếu như nghị định số 7 này mà được tư vấn từ ngư dân thì nó tốt biết mấy.
Có nghĩa là con tàu này đóng theo địa phương nào thì hành nghề theo địa phương đó.
Không phải là một con tàu, một thuyền trưởng, một tài công không thể ra khơi được.
Vì nó lệ thuộc vào bạn.
Anh làm cái nghề gì nó phụ thuộc vào cái địa phương của nghề đó.
Mặt khác, ngư trường đánh bắt xa bờ rất đa dạng.
Nhưng hầu hết các tàu vỏ thép đều thiết kế cho một nghề như nghề lưới dê hỗn hợp.
Nghề chụp mực hay nghề lở lươn.
Chính điều này gây nhiều khó khăn cho ngư dân khi chuyển đổi ngư trường đánh bắt theo mùa vụ, theo hải phận.
Việc cải hoán, sửa chữa, bảo dưỡng tàu vỏ thép chi phí cao và mất nhiều thời gian.
Khiến ngày công bám biển giảm, hiệu quả kinh tế thấp.
Bảo vệ mình. Cuối cùng là đã vô đây rồi là bước lên rồi là mới thấy thì là bây giờ quá xa đường luôn. Bên cạnh đó, có thể nhận thấy giá dầu liên tục leo thang, những vấn đề bất ổn ở Biển Đông.
Giá thu mua thấp 1/2, thị trường xuất khẩu tiểu ngạch có nhiều thay đổi.
Ví như vụ 100.000 tấn mực khô của các ngư dân Quảng Nam không được thu mua đúng giá và kịp thời.
Đã khiến nhiều chủ tàu lao đao.
Tất cả đều là nguyên nhân khiến nhiều ngư dân làm ăn thua lỗ, không còn mặn mà với việc vươn khơi bám biển. Vì là càng ra khơi là càng lỗ. Thì tôi cũng có làm đơn kiến nghị gửi các cấp ban ngành, Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở Nông nghiệp và ngân hàng đề nghị các cấp thanh lý con tàu.
Để thu hồi vốn vì làm không được nữa. Thực hiện Nghị định 67, các ngân hàng thương mại ở Quảng Nam đã cho ngư dân vay hơn 730 tỷ đồng.
Để đóng mới 63 tàu cá, trong đó có 37 tàu vỏ thép.
Hiện nay nợ xấu đã tương đương 200 tỷ đồng rơi vào tàu vỏ thép.
Vì thế các ngân hàng thương mại rất lúng túng trong việc xử lý nợ xấu, thu hồi vốn vay.
Do đó, nhiều ngân hàng đã đề xuất giải pháp khởi kiện ngư dân ra tòa để chuyển nhượng tài sản.
Hay bán đấu giá để thu hồi vốn vay.
Nếu mà ngư dân vẫn bỏ tàu và không hợp tác trong cái việc.
Mà phối hợp xử lý cái tài sản mà mình khai thác không hiệu quả.
Thì BIDV đang tiến hành hoàn thiện các thủ tục để khởi kiện ngư dân.
Và yêu cầu ngư dân phải hoàn trả toàn bộ dư nợ vay mà ngư dân đã vay tại BIDV Quảng Nam.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Tại Đà Nẵng, chỉ có 6 con tàu vỏ thép đóng theo Nghị định 67.
Nhưng tất cả đều làm ăn thua lỗ, nằm bờ, nợ xấu hơn 60 tỷ đồng.
Con tàu vỏ thép từng là niềm mơ ước của nhiều ngư dân giờ.
Đống nợ, tàu xuống cấp nhưng nợ ngân hàng tăng lên.
Nhiều chủ tàu vỏ thép đã bỏ mặc con tàu cho nắng mưa hư hỏng.
Và bỏ mặc hướng giải quyết cho chính quyền và ngân hàng.
Tàu của ông Sang là liên tục nằm bờ.
Và đến nay thì các trang thiết bị là hầu như đã xuống cấp.
Và một số các cái trang thiết bị là không còn ở trên tàu.
Riêng đối với tàu của ông Lê Văn Sang là không thực hiện được.

Cái chủ trương là bám biển và hoàn toàn nằm bờ.
Thì càng ngày thì nó sẽ càng xuống cấp.
Thì cái giải pháp của chi nhánh sắp tới sẽ khởi kiện khách hàng này.
Hiện nay, nếu các chủ tàu muốn tiếp tục ra khơi.
Đều phải sửa chữa lại con tàu và mua bảo hiểm.
Nhưng hầu hết các chủ tàu đã chuyển sang nợ xấu.
Nên không thể tiếp tục được cho vay hoặc hỗ trợ lãi vay.
Vì thế hầu hết các ngân hàng.
Rất lúng túng trong việc xử lý nợ xấu.
Và động viên ngư dân bám biển để tìm nguồn trả nợ.
Việc chuyển nhượng các con tàu nằm bờ cho các chủ mới cũng gặp nhiều khó khăn.
Tôi được biết là bây giờ một con tàu mà bán rất là khó.
Thật tình mà bán rất là khó.
Mà bản thân tôi cũng muốn là mà bán đi.
Mà bán đi nó rất là khó, rất là khó khăn.
Thì tôi bản thân tôi cũng chịu cực chịu khổ.

Mình làm ăn hồi giờ mà nghề biển của mình ông ba ông cha ta để lại mà.
Cha ta để lại cho mình một cái ngành biển.
Mình cố gắng.
Mình cũng không muốn mà để cho nó thiệt hại.
Mình làm có tiếng có tăm hồi giờ mà để thiệt hại một cái tài sản.
Rồi ngân hàng mang tiếng mang tăm, bản thân tôi cũng rất là khó chịu.
Về phía chúng tôi thì hiện nay cũng đang thỏa thuận với lại khách hàng.
Là tìm làm sao để xử lý cái con tàu, bán con tàu đi để mà thu hồi nợ cho ngân hàng.
Tuy nhiên cái việc mà tìm kiếm người mua cũng như việc đánh giá cái giá trị của con tàu để bán rất là khó khăn.
Và nếu như trong thời gian tới mà chúng tôi cũng cái cách đó không xử lý được.
Thì chắc chắn là chúng tôi cũng sẽ thỏa thuận với khách hàng là đưa ra tòa để mà xử lý.
Điểm vấn đề này.
Để góp phần giải quyết những khó khăn cho ngư dân đóng tàu theo Nghị định 67.
Thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam cũng chỉ biết chỉ đạo cho các ngân hàng trên địa bàn.
Căn cứ vào khả năng tài chính, quy định của pháp luật hiện hành.
Xem xét thực hiện các giải pháp hỗ trợ ngư dân gặp khó khăn trong trả nợ vay.
Do tàu đóng mới kém chất lượng, bị hư hỏng phải nằm bờ.
Đồng thời chỉ đạo chính quyền địa phương cần rà soát lại các trường hợp chủ tàu không đủ năng lực.
Để hoạt động khai thác hải sản.
Để chuyển nhượng lại tàu theo quy định tại Nghị định 17/2018 NDCP.
Đề nghị Chính phủ là sửa đổi cái Nghị định 17 để làm như thế nào đó cho có sự thông thoáng.
Giữa cái chuyển nhượng của chủ tàu cũ và cái chủ tàu mới.
Cho nên được nhanh nhẹn, gọn gàng và hiệu quả hơn.
Cần có cái cơ chế đặc biệt đối với cái khoản nợ vay của ngư dân theo cái nghị định số 7.
Như là khoanh nợ, giãn nợ.
Như thế nào đó.
Để giúp cho ngư dân có thể là.
Có khả năng.
Đi đánh bắt.
Và có cái nguồn.
Để mà trả nợ cho ngân hàng.
Đối với những cái tàu cá mà có tâm huyết trong cái việc.
Thực hiện chủ trương của Đảng và Chính phủ bám biển ra khơi.
Bảo vệ chủ quyền.
Thì các ngân hàng cũng như chi nhánh cũng sẽ nghiên cứu để mà xem xét hỗ trợ.
Tạo điều kiện cho khách hàng để thực hiện các chủ trương này.
Thì qua cái quá trình là thu nợ của ngân hàng mà trong đây là cái trách nhiệm theo điều 12 của Nghị định 67.
Là trách nhiệm của chủ tàu và có trách nhiệm là trả nợ đúng hạn với ngân hàng.
Thì hiện nay là đang có cái sự khó khăn, cho nên là đề nghị chính phủ có cái tăng cường.
Tức là chỉ đạo thêm những cái kỷ cương, bởi vì hiện nay là có cái tính chây ì.
Rõ ràng, việc giải cứu cho các tàu vỏ thép làm ăn kém hiệu quả hiện nay.
Cần sự vào cuộc của chính phủ đi kèm với những giải pháp tháo gỡ cụ thể.
Có như thế, may ra các con tàu vỏ thép mới lại vươn khơi bám biển.